Phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam tiếp tục phần xét hỏi.
Theo cáo buộc, công ty Trung Dũng đề nghị ngân hàng tái cấp hạn mức tín dụng 700 tỷ đồng.
Để mua bán thép và cấp tín dụng bằng hình thức phát hành tín dụng thư để nhập khẩu hàng.
Trung Dũng sau đó đã sử dụng tiền không đúng mục đích, tự ý bán tài sản bảo đảm tín dụng thư.
Dẫn đến thiệt hại cho ngân hàng hơn 864 tỷ đồng.
Tại tòa, hội đồng xét xử hỏi các bị cáo để làm rõ hành vi sai phạm này của các bị cáo liên quan.
Cũng tại phiên tòa hôm nay, nhiều bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội theo cáo trạng mà Viện Kiểm sát truy tố.
Phát biểu trước tòa, nhiều bị cáo lý giải nguyên nhân hành vi phạm tội trong quá trình phê duyệt.
Cấp tín dụng và giải ngân vốn của mình là do áp lực của Chủ tịch Hội đồng Quản trị khi đó là ông Trần Bắc Hà.